Hôm nay, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã có cuộc gặp với Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von Leyen tại Bắc Kinh thảo luận về nhiều vấn đề cùng quan tâm.
Đây là hội nghị thượng đỉnh trực tiếp đầu tiên sau 4 năm giữa các nhà lãnh đạo Trung Quốc và Liên minh châu Âu EU.
Trong bối cảnh hai bên đang nỗ lực thu hẹp bất đồng còn tồn tại trong nhiều lĩnh vực từ thương mại.
Cho tới quan điểm xung quanh cuộc xung đột tại Ukraine.
Tại cuộc gặp, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Charles Michel nhấn mạnh khối này đang tìm kiếm một mối quan hệ ổn định.
Và cùng có lợi với Trung Quốc. Trong khi đó, thì Chủ tịch Ủy ban châu Âu von Leyen đã nhấn mạnh là hai bên phải giải quyết.
Tình trạng mất cân bằng và khác biệt giữa Liên minh châu Âu và Trung Quốc.
Về phía Trung Quốc thì Chủ tịch Trung Quốc đã kêu gọi EU cùng phối hợp để bảo đảm sự ổn định toàn cầu.
Cải thiện lòng tin chính trị song phương và xóa bỏ mọi hình thức can thiệp vào quan hệ của hai bên.
EU muốn cân bằng thâm hụt thương mại với Trung Quốc, hiện đang ở mức 400 tỷ euro.
Hai bên cũng được cho là sẽ tìm cách tăng cường hợp tác trong các hành động chống biến đổi khí hậu.
Thúc đẩy đa dạng sinh học và lĩnh vực y tế.